Nhằm chung tay giúp đỡ các em học sinh nghèo trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên, giúp các em có thêm cơ hội đến trường.
Nhiều phần quà ý nghĩa đã được Ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh Thái Nguyên cùng Công ty Cổ phần Đầu tư Xây dựng và Khai thác khoáng sản Thăng Long.
Đã trao tặng cho các em có hoàn cảnh đặc biệt trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Trong khuôn khổ Đại lễ Vê sắc Liên Hợp Quốc 2019 tại chùa Linh Sơn Đại Phúc, huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh Thái Nguyên cùng công ty cổ phần đầu tư xây dựng và khai thác khoáng sản Thăng Long.
Đã trao 300 chiếc xe đạp cho các em học sinh nghèo trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Các em học sinh được nhận xe đạp đợt này đều là những học sinh chăm ngoan, học giỏi, có hoàn cảnh khó khăn.

các em học sinh được nhận xe đạp đợt này đều là những học sinh chăm ngoan học giỏi có hoàn cảnh khó khăn